Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng ban hành công điện số 10 yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện và thủ trưởng các sở, ngành, cơ quan, đơn vị khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ phòng chống cơn bão số 5.
Theo đó yêu cầu các đơn vị khẩn trương kiểm đếm, thông báo cho chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển di chuyển về nơi trú tránh bão an toàn.
Quản lý chặt chẽ hoạt động của các tàu thuyền thủy sản, tàu du lịch, tàu vận tải, tổ chức neo đậu tàu thuyền.
Gia cố lồng bé nuôi trồng thủy sản, không để người trên các tàu thuyền, lồng bè trước khi bão đổ bộ vào.
Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố căn cứ diễn biến của bão.
Chủ động xác định thời điểm thông báo cấm biển và tạm dừng các hoạt động vận tải đường thủy nội địa, vui chơi giải trí các khu du lịch biển.
Thành phố yêu cầu các ngành địa phương chủ động thực hiện các phương án phòng chống bão và ngập úng.
Phương án sơ tán người dân ở các khu vực trũng thấp, ven sông, ven biển, các khu nhà cũ, yếu, các khu du lịch biển.
Khu vực có nguy cơ sạt lở và trên các phương tiện đã về nơi neo đậu an toàn.